Sáng ngày 7 tháng 10 năm 2019, Hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Trong bài phát biểu quan trọng tại phiên khai mạc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ.
Năm 2020 là năm cuối của nhiệm kỳ khóa 12 và là năm sẽ diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp.
Vì vậy, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
đối với việc lãnh đạo chỉ đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ của năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Cũng như cả nhiệm kỳ và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị lần này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đề nghị các đồng chí Trung ương nghiên cứu kỹ.
Thảo luận cho ý kiến về dự thảo báo cáo, tập trung vào các vấn đề lớn thuộc về nội dung nêu trong tờ trình.
Như đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và diện mạo đất nước.
Sau 35 năm.
Đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh, tập trung vào 10 năm gần đây, mục tiêu phát triển đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm 2030, 100 năm thành lập Đảng và đến năm 2045, 100 năm thành lập nước.
Định hướng tiếp tục đổi mới, phát triển và các lĩnh vực trọng yếu, các nhiệm vụ trọng tâm.
Các khâu đột phá chiến lược, nhận thức và giải quyết các mối quan hệ lớn trong quá trình phát triển.
Trong đó, phải đặc biệt chú ý những vấn đề lớn, những nội dung quan trọng về quan điểm.
Tư tưởng chỉ đạo, những chủ trương.
Chính sách, biện pháp đổi mới quan trọng, có ý nghĩa chiến lược, có tính đột phá, khả thi cao.
Và những vấn đề còn ý kiến khác nhau. Báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm của đại hội. Các đồng chí lưu ý cho. Báo cáo chính trị là báo cáo trung tâm của đại hội. Có nghĩa là nó tổng hợp, nó mang dáng dấp của tất cả.
Đồng thời nó lại là cơ sở rất căn bản, những cái căn cứ lý luận thực tiễn quan trọng để xây dựng các cái báo cáo khác.
Các báo cáo khác phải tập trung thống nhất với báo cáo chính trị.
Dùng cái chữ trung tâm có nghĩa là như thế.
Đây là căn cứ cơ bản để xây dựng các văn kiện khác.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân kỳ vọng Đại hội 13 của Đảng có được một báo cáo chính trị xứng tầm.
Đề ra được những chủ trương quyết sách đúng đắn.
Để lãnh đạo.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ sự nghiệp đổi mới.
Vì một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh trong nhiệm kỳ tới và những năm tiếp theo.
Báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh năm 2011 là một trong những cơ sở quan trọng.
Để xây dựng báo cáo chính trị một cách bài bản, có hệ thống và tầm nhìn sâu rộng.
Xuyên suốt 30 năm đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh năm 91 và định hướng xây dựng Đảng.
Xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước trong 5, 10 năm tới và có tầm nhìn đến năm 2045.
Dự thảo báo cáo kinh tế xã hội trình Đại hội 13 của Đảng là một báo cáo rất quan trọng.
Đi sâu vào lĩnh vực cơ bản.
Nhiệm vụ trọng tâm của công cuộc đổi mới.
Vì vậy, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị Trung ương căn cứ vào thực tế đất nước.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay và kế hoạch 5 năm, chiến lược 10 năm về phát triển kinh tế xã hội.
Tập trung thảo luận, đánh giá một cách khách quan, khoa học tình hình thực hiện mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 và 10 năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Được đề ra tại hai kỳ đại hội của Đảng.

Chiến lược 10 năm phát triển kinh tế xã hội mới.
Chỉ rõ những nguyên nhân chủ quan, khách quan của những hạn chế, yếu kém và bài học kinh nghiệm được rút ra.
Phải chăng đó là tăng trưởng nhanh nhưng phải bền vững, dựa trên nền tảng ổn định kinh tế vĩ mô.
Phát triển kinh tế phải gắn liền với phát triển văn hóa, xã hội, con người, bảo vệ môi trường một cách tương xứng, hài hòa.
Cần phải tập trung ưu tiên xây dựng hoàn thiện, có chất lượng, sát thực tế và tổ chức thực hiện thật nghiêm, thật tốt hệ thống luật pháp, chính sách.
Tại hội nghị trung ương lần này, các đồng chí trung ương cũng sẽ thảo luận cho ý kiến đề xuất phương hướng.
Và 10 nhiệm vụ giải pháp tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng hiệu quả công tác xây dựng Đảng trong nhiệm kỳ khóa mười ba.
Trong đó xác định rõ ba nhiệm vụ trọng tâm và ba khâu đột phá của dự thảo báo cáo tổng kết 5 năm thực hiện công tác xây dựng Đảng.
Thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ khóa mười hai.
Trong thời gian vừa qua, chúng ta biết nhân dân và đảng viên cán bộ quan tâm đến vấn đề xây dựng Đảng thế nào.
Xây dựng Đảng gắn với hệ thống chính trị và coi như là một khâu đột phá chiến lược, một trong ba khâu đột phá chiến lược.
Trong giai đoạn mới này, với tình hình mới này thì có ý kiến nêu như có cần sửa đổi điều lệ không?
Trong khi chúng ta chưa đặt vấn đề sửa đổi cương lĩnh, bây giờ đặt vấn đề sửa đổi điều lệ có thích hợp không?
Sửa đổi điều lệ là vấn đề nó rất hệ trọng và cơ bản.
Vừa qua vướng là do điều lệ hay vướng là do nhận thức chưa đúng điều lệ và làm trái điều lệ?
Hay là có những thực tiễn mới nảy sinh ra bây giờ phải bổ sung, thì nên chăng hay là ta vẫn giữ điều lệ như hiện nay?
Nhưng mà có một số điểm cụ thể giao cho Bộ Chính trị hướng dẫn thực hiện thì nó thuận hơn.
Ví dụ thế. Rồi một cái tên gọi của một cơ quan vừa rồi thay đổi tổ chức, vì thay đổi tên gọi bây giờ vào sửa đổi điều lệ.
Thế mai kia lại sắp xếp các tổ chức lại thay đổi, lại sửa đổi điều lệ.
Ví dụ thế, tôi cứ gợi gợi để các đồng chí suy nghĩ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước chỉ rõ năm 2020 là năm cuối của nhiệm kỳ khóa mười hai.
Và là năm sẽ diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc khóa 13 của Đảng.
Vì vậy, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với việc lãnh đạo chỉ đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ của năm hai nghìn hai mươi.
Cũng như cả nhiệm kỳ và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tổng Bí thư đề nghị các đồng chí trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân và đất nước.
Tập trung trí tuệ, nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng.
Cho ý kiến để tiếp tục hoàn thiện các dự thảo báo cáo.
Và xem xét quyết định các vấn đề quan trọng khác trong chương trình của kỳ họp.